Ubnd tp Hcm vừa có tờ trình Thủ tướng Chính phủ, Bộ Xây dựng, Bộ Nội vụ.
Xem xét công nhận kết quả rà soát đánh giá khu vực dự kiến thành lập thành phố Thủ Đức.
Theo tiêu chí đô thị loại 1, làm cơ sở lập đề án thành lập thành phố Thủ Đức, trực thuộc tp Hcm.
Khu vực dự kiến thành lập thành phố Thủ Đức trên cơ sở sáp nhập quận 2, quận 9 và quận Thủ Đức.
Diện tích gần 212 km vuông, dân số hơn 1,5 triệu người.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, đối chiếu với các quy định hiện hành về phân loại đô thị.
Khu vực dự kiến thành lập thành phố Thủ Đức đạt trên 87 điểm so với thang tổng 100, bảo đảm tiêu chí đô thị loại 1.
Sau khi đề án thành lập thành phố Thủ Đức được cơ quan có thẩm quyền thông qua.
Và Thành phố Hồ Chí Minh có đầy đủ căn cứ pháp lý về quy hoạch, chương trình phát triển đô thị.
Ubnd tp Hcm sẽ lập đề án đánh giá phân loại đô thị.
Trên cơ sở đó, Thành phố Hồ Chí Minh trình cấp có thẩm quyền chính thức công nhận thành phố Thủ Đức thuộc Thành phố Hồ Chí Minh đạt tiêu chí đô thị loại 1.